Chào ngày mới quý vị khán giả. Hôm nay là ngày mùng 6 tháng Giêng, cũng là ngày cuối cùng của kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Tình trạng ùn ứ tại các cửa ngõ đã diễn ra trong ngày hôm qua khi lượng lớn người dân quay trở lại các thành phố sau kỳ nghỉ lễ kéo dài 9 ngày.
Dự báo là tình trạng này sẽ tiếp diễn trong ngày hôm nay.
Chính phủ vừa ban hành nghị quyết số 14 NQCP về việc mua vaccine phòng COVID-19 của Pfizer cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Cụ thể, Chính phủ quyết định đồng ý việc Thủ tướng Chính phủ cho phép áp dụng hình thức lựa chọn nhà thầu trong trường hợp đặc biệt.
Quy định tại Điều 26 Luật Đấu thầu đối với việc mua 21,9 triệu liều vaccine phòng COVID-19 của Pfizer cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Với các điều kiện như nghị quyết số 09 NQCP ngày 18 tháng 5 năm 2021 của Chính phủ về mua vaccine phòng COVID-19 BNT162 của Pfizer.
Chính phủ giao Bộ Y tế chịu trách nhiệm tổ chức thực hiện việc mua, triển khai tiêm vaccine của Pfizer cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Bảo đảm khoa học, an toàn và hiệu quả.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa có văn bản số 320 gửi Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, Sở Y tế Hà Nội, Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã.
Về việc cho học sinh các khối lớp từ lớp 1 đến lớp 6 thuộc 18 huyện thị xã trở lại trường học.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội thống nhất với tờ trình số 302 ngày 5 tháng 2 năm 2022 của Sở Giáo dục và Đào tạo.
Về việc cho học sinh các khối lớp 1, 2, 3, 4, 5, 6 thuộc 18 huyện thị xã trở lại trường học sau thời gian tạm dừng để đến trường phòng chống dịch COVID-19.
Thời gian thực hiện bắt đầu từ ngày 10 tháng 2.
Học sinh sẽ học các ngày trong tuần.
Theo kế hoạch giáo dục của nhà trường. Học sinh tiểu học và lớp 6 thuộc 12 quận tiếp tục học trực tuyến và trẻ mầm non nghỉ học tại nhà.
Theo thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông, ngày 5 tháng 2, tức là ngày 5 Tết Nguyên đán, toàn quốc xảy ra 21 vụ tai nạn giao thông.
làm chết 9 người, bị thương 17 người.
So với cùng kỳ Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021, giảm 1 vụ, giảm 1 người chết, giảm 6 người bị thương.
Toàn bộ số vụ tai nạn này xảy ra trên đường bộ.
Trên đường bộ, lực lượng cảnh sát giao thông công an các địa phương đã kiểm tra, phát hiện, xử lý gần 3.300 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền gần 3 tỷ đồng, trong đó vi phạm nồng độ cồn xử lý hơn 320 trường hợp.
1.400 phương tiện vi phạm được phát hiện qua hệ thống camera giám sát.
Với đường thủy, phòng cảnh sát giao thông công an các địa phương tổ chức tuần tra kiểm soát trên các tuyến.
Địa bàn đường thủy nội địa đã kiểm tra, phát hiện xử lý 56 trường hợp vi phạm, phạt tiền 51 triệu đồng.
Với đường sắt, bố trí các tổ công tác kiểm tra, kiểm soát trên 4 đoàn tàu khách.
Nắm tình hình hành khách xuống tại 13 ga trọng điểm, qua theo dõi chưa phát hiện vi phạm.
Thưa quý vị, lễ hội đua thuyền truyền thống Tứ Linh đầu xuân mới là nét văn hóa rất đặc biệt của cư dân huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Trên quê hương hải đội Hoàng Sa thì lễ hội đua thuyền truyền thống Tứ Linh được truyền nối qua nhiều thế hệ.
Và được xem là lễ hội được mong đợi nhất ở đảo khi Tết đến xuân về.
Trưa ngày mùng 4 Tết, lễ hội đua thuyền truyền thống Tứ Linh đã chính thức khai hội trong không khí đầy thiêng liêng và tự hào của cư dân đất đảo.
Thuyền đua mang biểu tượng tứ linh, long ly quy phụng, rẽ sóng lao về phía trước trong tiếng trống khai hội và tiếng reo hò cổ vũ của người dân.
Đua thuyền ngày Tết thể hiện niềm hy vọng.
Một năm mới tràn đầy niềm tin của cư dân đất đảo.
Đua thuyền đầu xuân Nhâm Dần là cái mong muốn cho người dân được bình yên, nông nghiệp cũng như ngư nghiệp bội thu đắt trời lại. Lễ hội đua thuyền truyền thống Tứ Linh diễn ra tại hai di tích quốc gia đình làng An Hải, đình làng An Vĩnh, nơi lưu dấu chân những tiền nhân mở cõi.
Lễ hội không chỉ cầu mong sự bình an tốt lành trong năm mới mà còn là giá trị truyền thống văn hóa nối kết từ quá khứ đến hiện tại.
Xuyên suốt hàng trăm năm qua.
Trên mảnh đất tiền tiêu của Tổ quốc, lễ hội còn mang nghĩa cử tri ân công đức các vị tiền hiền buổi đầu khai sinh đất đảo và những tiền nhân đã ra đi bảo vệ từng tấc đất quê hương.
Họ là những cai đội, tránh xuất đội, thủy quân ở đảo Lý Sơn được sung vào đội Hoàng Sa ra đi làm nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền trên hai quần đảo Hoàng Sa, Trường Sa. Tri ân cho các vị mà tiền nhân đó là đi ra cắm mốc tại Hoàng Sa, ra không gì là hàng năm mình phải là mong muốn là phải trả là đua thuyền cho mấy vị tiền hiền tiền nhân là để cho hàng năm. Để.
Trước đây, việc tổ chức lễ hội đua thuyền Tứ Linh là để thi thố tài năng điều khiển thuyền đua trên biển.
Nhằm tuyển chọn những trai tráng khỏe mạnh, giỏi bơi lội xung vào đội Hoàng Sa, thực hiện nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền biển đảo Tổ quốc.
Ngày nay, vận động viên tham gia đua thuyền tứ linh cũng được tuyển chọn từ những ngư dân giỏi nghề đi biển.
Ở ngư trường Hoàng Sa, Trường Sa.
Lễ hội đua thuyền truyền thống Tứ Linh đầu xuân ở đảo Lý Sơn kéo dài đến mùng 8 Tết.
Lễ hội được người dân bảo tồn và gìn giữ gần 200 năm qua như một lời khẳng định về chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Thưa quý vị, mùa xuân thời điểm bắt đầu của năm mới.

Lễ hội là nét văn hóa độc đáo lâu đời, không thể thiếu trong đời sống tinh thần của người dân Việt Nam.
Song cũng giống như mùa lễ hội xuân năm trước thì để thực hiện yêu cầu bảo đảm an toàn trong phòng chống dịch COVID-19.
Nhiều lễ hội lớn đã lên phương án tạm dừng, thu gọn quy mô và chỉ tổ chức phần lễ.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã có công điện số 351 CD BVHTT GL về việc tăng cường các biện pháp đảm bảo đón Tết Nguyên.
Đán Nhâm Dần 2022 trong hoạt động văn hóa, thể thao và du lịch.
Theo đó, các tỉnh, thành phố tạm dừng tổ chức các loại hình lễ hội và hoạt động bắn pháo hoa nổ trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
Đối với hoạt động lễ hội truyền thống, không tổ chức các hoạt động hội, chỉ tổ chức phần nghi lễ.
Thưa quý vị, sau 2 năm ứng phó với dịch bệnh, thói quen lễ Tết đã và đang dần thay đổi để thích ứng an toàn.
Covid-19 buộc từng cá nhân đến tập thể phải nhìn lại mình và có hành xử thích nghi với trạng thái bình thường mới.
Khi dịch bệnh chưa ập đến thì văn minh ứng xử trong lễ hội là thái độ gìn giữ vệ sinh môi trường.
Là không ăn mặc phản cảm hay là không sử dụng đồ vàng mã số lượng lớn.
Còn nay yếu tố văn minh trong lễ hội đã khác với tiêu chí an toàn phòng dịch đặt lên trên hết.
Nhưng với nhiều hạn chế thì liệu rằng văn hóa lễ hội có còn giữ được những giá trị truyền thống hay không?
Quý vị sẽ cùng với chúng tôi lắng nghe những chia sẻ trong ngày mùng 6 Tết.
Với khách mời là Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Ngọc Thiện, nguyên Tổng biên tập tạp chí Diễn đàn Văn nghệ Việt Nam.
Lời đầu tiên thì xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Ngọc Thiện đã nhận lời tham gia chương trình.
Vấn đề chính sách của truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay ạ.
Vâng thưa ông, qua nghiên cứu sách vở thì ông có thể nói rõ cho khán giả biết được.
Cái nguồn gốc của các lễ hội xuất phát từ trong giai đoạn nào.
Và nó ảnh hưởng tới đời sống tinh thần của người dân Việt như thế nào ạ?
Ví dụ như là qua áng thơ văn hay là các câu chuyện dân gian.
Thì tôi thấy về vấn đề là hội xuân của dân tộc ta thì có lẽ nó xuất hiện từ rất sớm.
Từ cái buổi đầu của cái sự hình thành dân tộc Việt Nam.
Điều đó nó thể hiện trong các cái hoa văn trên trống đồng của cái thời kỳ văn hóa Đông Sơn.
Có chạm khắc những cái hình ảnh mà người Việt ta múa rồi là.
Biểu diễn các cái nhạc cụ ở trên hoa văn của trống đồng rất là sinh động.
Cái việc mà hội xuân nó được phản ánh ở trong các cái lĩnh vực như là văn chương.
Cũng rất chú ý đến cái nghiên cứu về hội xuân để bảo tồn những cái truyền thống tốt đẹp của dân tộc.
Qua các cái lễ hội đó.
Ví dụ như là nhà văn Nguyễn Xuân Khánh, lúc ông còn sống ông có một cái cuốn Đội Gạo.
Lên chùa thì có nói về cái việc đi chùa trong cái dịp lễ hội xuân ở làng quê của ta.
Như thế nào nó phản ánh một cái nét về tư duy của người Việt cổ truyền, hướng về những cái điều tốt đẹp trong cuộc sống.
Ông Ngô Văn Phú cũng có bài nói về một cái nét rất là đẹp của hội xuân.
Đó là bài Hội Xuân.
Có bốn dòng thôi, lục bát.
Hội xuân mở trước sân đình, gió đưa cánh pháo dập dềnh đầm sen.
Có con ếch nấp bờ bên, tưởng hoa nhảy xuống vồ lên giấy điều.
Một cái nét rất là hóm hỉnh trong hội xuân.
Vâng, thưa ông, có nhiều lễ hội truyền thống của Việt Nam.
Nhưng mà trong bối cảnh hiện đại thì bị đánh giá là chưa nhân văn cũng như là chưa tốt, phản cảm.
Như là hội chém lợn. Những lễ hội như vậy thì có nên lưu giữ hay không ạ?
Chém lợn trong lễ hội xuân mấy năm trước rộ lên là có ý kiến tranh luận rất là sôi động.
Xong cuối cùng là nhân dân đồng tình với cái chuyện là vẫn có thể duy trì cái đó.
Nhưng mà duy trì trong cái phạm vi là không rộng rãi.
Ya.
Ở trong một cái khu vực kín, mình thực hiện các cái nghi thức đó.
Và sau đó là tuyên bố là đã hoàn thành cái nghi thức đó rồi.
Chứ không cho mọi người là chứng kiến một cái chuyện đâm lợn như thế, chém lợn như thế.
Vì nó thể hiện một cái sự là không văn minh đối với những cái con vật nuôi.
Không thể hiện cái tinh thần là bảo vệ môi trường, bảo vệ động vật.
Giống như là cái tục đốt pháo ngày xưa.
Tôi đã từng đi dự hội xuân bị người ta ném pháo vào người, làm pháo nổ rách cả áo của tôi ra.
Nhưng mà bây giờ dần dần là có đốt pháo nữa đâu.
Phải không ạ?
Thì đốt pháo là có hại, tốn kém và có hại cho sức khỏe và nhiều mặt.
Thế thì đấy, nhân dân rất là đồng tình.
Bây giờ chỉ còn là pháo hoa thôi, pháo giấy thôi.
Chứ không có kiểu pháo nổ.
Và nếu người nào mà cố tình mà đốt pháo nổ là sẽ bị nghiêm trị.
Đấy, tất cả những cái hiện tượng như thế là có một quá trình.
Phải có một cái chủ trương của nhà nước, phải có các cấp chính quyền và các cái quy định chặt chẽ thực hiện.
Và nhân dân hiểu ra được cái vấn đề thì sẽ đồng tình ủng hộ.
Như ông đã nói thì lễ hội vui xuân là một nét văn hóa rất là đáng quý của người Việt.
Tuy nhiên thì trong thời gian 2 năm trở lại đây thì do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Thì các hoạt động dường như bị trì hoãn và thu nhỏ quy mô lại.
Theo ông, làm thế nào có thể vừa đảm bảo an toàn phòng dịch cũng như là bày tỏ được cái lòng tôn kính của mình với văn hóa cội nguồn cha ông để lại?
Theo tôi thì hội xuân có nhiều phương diện.
Hội về những cái phong tục tập quán của một cái vùng văn hóa.
Thế rồi là hội về cái việc là tôn vinh các cái.
Chiến công oanh liệt trong cái lịch sử dựng nước và giữ nước của dân tộc.
Hoặc là những cái hội mà để tôn vinh những cái bậc doanh nhân của một cái vùng quê, của dân tộc.
Chẳng hạn như lễ hội Đống Đa chẳng hạn.
Đấy là để tôn vinh cái chiến thắng chống giặc ngoại xâm của dân tộc ta.
Hội xuân đó trong những cái năm trước đây thì được tổ chức rất là bình thường.
Rất là đông vui.
Thế nhưng mà 2 năm gần đây do cái tình hình Covid ấy,
Thì nhà nước có chủ trương là tìm cách như nào để vẫn duy trì cái lễ hội này.
Nhưng mà lại phòng chống được Covid một cách tích cực.
Và theo tôi nghĩ cái giải pháp này mà tôi nghĩ thế là rất là hợp lý.
Tức là bây giờ mình phải chú ý tách hai cái phần lễ và phần hội ra.
Phần lễ thì vẫn duy trì.
Thực hiện các cái nghi thức theo đúng phong tục truyền thống để mọi người không quên các cái lễ hội đó.
Đấy là phần lễ.
Nhưng phần hội thì có phần là hạn chế.
Thậm chí là yêu cầu là tạm dừng trong cái thời gian là dịch giã này.
Trong tương lai thì với cái sự phát triển tiến bộ của y học.
Thì rồi chúng ta sẽ khống chế được.
Cái dịch Covid này.
Sống chung với nó bằng cách là thực hiện cái tiêm chủng.
Như vậy là chúng tôi nghĩ là cái việc mà hạn chế đông người chỉ là cái giải pháp tạm thời.
Vâng, xin cảm ơn những lời chia sẻ của Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Ngọc Thiện.
Ở đầu xuân năm mới, xin chúc ông và gia đình luôn thật nhiều sức khỏe, thành đạt và thịnh vượng.
Chùa Tam Trúc đông như chưa hề.

Đền Bà Chúa Kho đông đến nỗi tỉnh Bắc Ninh.
Phải chỉ đạo đóng cửa.
Cúng khấn oang oang nơi cửa chùa, cửa đình, cửa đền.
Văng tiền lẻ cúng Phật Thánh Thần.
Và còn rất nhiều biểu hiện khác.
Dường như chúng ta muốn mang cả cuộc sống hiện hữu nơi trần gian này.
Đến các lễ hội khiến lễ hội đầu xuân thật xô bồ, phàm tục.
Không cần phải tham gia lễ hội đông đúc.
Không cần phải vượt ngàn dặm xa xôi bằng mọi giá để cầu mong.
Mà dù ở đâu, ta chỉ cần chắp tay niệm hai chữ thành tâm.
Thì những giá trị tốt đẹp của văn hóa nguồn cội dân tộc Việt Nam.
Sẽ luôn chảy mãi trong tim của mỗi người.
Những thay đổi phong tục, nghi lễ có từ nhiều đời nay.
Đôi chút sẽ tác động và làm xáo trộn tâm lý của người dân trong dịp đầu xuân.
Song trước diễn biến khó lường của dịch bệnh.
Thì rõ ràng nhu cầu đi lễ hội, được thực hành các nghi lễ tâm linh.
Phải được nhận thức và sắp xếp lại.
Xuân Nhâm Dần sẽ không diễn ra nhiều lễ hội lớn.
Không có những màn khai hội tưng bừng.
Nhưng điều đó không có nghĩa là những mùa xuân và hy vọng trong lòng người sẽ tắt.
Trong mỗi hoàn cảnh cụ thể, mỗi cá nhân và cả cộng đồng.
Đều cần có những cách thức để cùng nhau vượt qua khó khăn.
Và một tin vui đối với ngành du lịch nước ta.
Sau một thời gian dài đóng cửa hạn chế do tác động của dịch covid mười chín.
Thì từ cuối tháng 3 tới du lịch sẽ được mở cửa trở lại.
Thông tin này mở đầu cho cụm tin chính sách ngày hôm nay.
Các đơn vị chuẩn bị mở cửa du lịch an toàn càng sớm càng tốt.
Chậm nhất là dịp 30 tháng 4 và cố gắng từ cuối tháng 3.
Đây là yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Tại cuộc họp thường trực chính phủ về tình hình Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Diễn ra vào chiều ngày 3 tháng 2.
Lý do được đưa ra về thời điểm 31 tháng 3.
Là thời điểm đó Việt Nam hoàn tất thực hiện chiến dịch tiêm chủng vaccine.
Thần tốc mùa xuân 2022.
Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo, kết quả kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông rất quan trọng.
Được sử dụng cho nhiều mục tiêu.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cho rằng nếu không tổ chức kỳ thi kết thúc bậc học trung học phổ thông.
Thì sẽ không tạo ra động lực học tập tích cực, thậm chí có nguy cơ có một số học sinh không học.
Vì vậy, năm 2022, Bộ Giáo dục và Đào tạo quyết định tổ chức một đợt thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Thống nhất trên toàn quốc cho tất cả các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Phương án tổ chức kỳ thi vẫn giữ ổn định như năm 2021.
Theo nghị quyết về tổ chức phiên tòa trực tuyến từ ngày 1 tháng.
Tòa án nhân dân được tổ chức phiên tòa trực tuyến để xét xử sơ thẩm, xét xử phúc thẩm vụ án hình sự.
Dân sự, hành chính có tình tiết, tính chất đơn giản, tài liệu chứng cứ trong hồ sơ vụ án rõ ràng.
Phiên tòa trực tuyến cho phép bị cáo, bị hại, đương sự.
Người tham gia tố tụng khác tham gia tại địa điểm ngoài phòng xử án.
Địa điểm do tòa án quyết định nhưng vẫn bảo đảm trực tiếp theo dõi đầy đủ hình ảnh, âm thanh.
Và tham gia các trình tự thủ tục tố tụng vào cùng một thời điểm.
Mời quý vị cùng tôi điểm qua những nội dung đáng chú ý trên các báo số ra trong tuần qua.
Báo Nhân dân đăng tải bài viết có nhan đề.
Tăng cường đoàn kết, tận dụng mọi thời cơ thuận lợi để xây dựng đất nước ta ngày càng phát triển.
Dân tộc ta ngày càng phồn vinh, hạnh phúc.
Điểm lại một số kết quả nổi bật trong năm qua, đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định.
Với sự nỗ lực phấn đấu bền bỉ, ý chí, bản lĩnh, sáng tạo của toàn Đảng, toàn dân và toàn quân.
Chúng ta đã đoàn kết một lòng, vượt qua mọi khó khăn thách thức, đạt được nhiều kết quả thành tích quan trọng, khá toàn diện trên các lĩnh vực.
Năm 2022, toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta cần chung sức đồng lòng, phát huy tinh thần yêu nước, bản lĩnh, khí phách và trí tuệ Việt Nam.
Nỗ lực phấn đấu, tận dụng mọi thời cơ thuận lợi để xây dựng đất nước ta ngày càng phát triển, dân tộc ta ngày càng phồn vinh, hạnh phúc.
Xử lý nghiêm nếu để ùn tắc quá 2 km mà không xả trạm BOT.
Đây là yêu cầu của Thứ trưởng Bộ Công an Lê Quốc Hùng khi đến kiểm tra công tác ứng trực và chúc Tết tại Cục Cảnh sát Giao thông.
báo công an nhân dân đề nghị
Đề cập nội dung như sau.
Dự báo trong những ngày tới, người tham gia giao thông tăng đột biến.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu lực lượng chức năng trên cơ sở các kế hoạch được phân công triển khai 100% lực lượng phối hợp với công an các tỉnh.
Phân luồng điều tiết giao thông từ sớm từ xa, xử lý nhanh chóng các va chạm, tai nạn, tránh ủn tắc.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu Cục Cảnh sát Giao thông cần phối hợp với các trạm BOT để xả trạm nếu xảy ra ùn tắc quá 2 km.
Nếu trạm bot nào không xả trạm gây ách tắc, yêu cầu xử lý nghiêm.
Còn trên báo Kinh tế và Đô thị đề cập đến nội dung tăng cường chính sách hỗ trợ về nhà ở xã hội.
Bài báo nêu, trong năm 2022, Bộ Xây dựng tiếp tục phối hợp với các bộ ngành liên quan.
Tăng cường nghiên cứu, đề xuất chính sách về nhà ở xã hội theo chương trình của chính phủ.
Từ đợt dịch Covid-19 lần thứ tư đến nay, các khu nhà ở cho người lao động.
Tại các khu công nghiệp là những khu vực chịu tác động lớn nhất do tập trung đông người.
Dẫn tới khó khăn trong việc bảo đảm yêu cầu phòng chống dịch và ổn định đời sống việc làm.
Theo đại diện Bộ Xây dựng, Quốc hội đã thông qua nghị quyết số 43 năm 2000.
Về chính sách tài khóa tiền tệ, hỗ trợ chương trình phục hồi kinh tế xã hội.
Giao chính phủ tập trung tháo gỡ vướng mắc về cơ chế chính sách pháp luật.
Liên quan đến nhà ở xã hội, nhà ở cho công nhân.
Cũng liên quan đến phiên họp của Thường trực Chính phủ đánh giá tình hình.
Tết Nguyên đán Nhâm Dần và những triển khai nhiệm vụ trọng tâm sau Tết.
Báo Lao động thông tin, Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu chuẩn bị mở cửa du lịch an toàn.
Càng sớm càng tốt, chậm nhất là dịp 30 tháng 4 ngày 1 tháng 5.
Thủ tướng nhấn mạnh tinh thần vui xuân mới không quên nhiệm vụ mới.
Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành đóng góp ý kiến để ngay sau kỳ nghỉ Tết.
Thủ tướng ban hành chỉ thị về những nhiệm vụ trọng tâm sau kỳ nghỉ Tết vào quý 1 năm 2024.
Người đứng đầu chính phủ tiếp tục nhấn mạnh tinh thần chung là khi chính sách đã ban hành.
Thì phải thực hiện nghiêm túc, thống nhất, nhất quán trên toàn quốc.
Không có lý do gì để các địa phương ban hành các quy định trái với quy định chung.
Tiếp theo mời quý vị và các bạn cùng điểm lại những thông tin đáng chú ý.
Đã phát trong chương trình An ninh ngày mới sáng nay.
Theo thông tin từ Cục Cảnh sát.

Tết Nguyên đán toàn quốc xảy ra 21 vụ tai nạn giao thông.
làm chết 9 người, bị thương 17 người.
So với ngày cùng kỳ Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021 đã giảm một vụ.
Giảm 1 người chết, giảm 6 người bị thương.
Toàn bộ số vụ tai nạn này xảy ra trên đường bộ.
Trưa ngày mùng 1 Tết Nguyên đán, lễ hội đua thuyền truyền thống Tứ Linh trên đảo Lý Sơn.
Chính thức được khai hội trong không khí đầy thiêng liêng và tự hào của cư dân đất đảo.
Lễ hội đua thuyền truyền thống Tứ Linh đầu xuân ở đảo Lý Sơn kéo dài đến ngày mùng 8 Tết.
Lễ hội được người dân bảo tồn và gìn giữ gần 200 năm qua.
Như một lời khẳng định về chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Trong 2 năm trở lại đây, vào dịp Tết Nguyên đán, do tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Nhiều tỉnh thành phố đã hạn chế đến mức thấp nhất hoặc dừng tổ chức các lễ hội.
Đóng cửa các di tích, cơ sở thờ tự tôn giáo.
Tránh tập trung đông người để giảm nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Các chuyên gia cho rằng không nhất thiết phải tham gia lễ hội đông đúc.
Không cần phải vượt ngàn dặm xa xôi để đi lễ Phật.
Mà quan trọng nhất là cái tâm luôn hướng thiện.
Thì những giá trị tốt đẹp của văn hóa cội nguồn dân tộc Việt Nam.
Vẫn sẽ luôn chảy mãi trong tim mỗi người.
Trước một số ý kiến đề nghị xem xét nghiên cứu phương án.
Không tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông như hiện nay.
Thay vào đó là thực hiện xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông.
Cho học sinh căn cứ vào kết quả học tập rèn luyện.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã khẳng định.
Vẫn tiếp tục tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm hai nghìn hai mươi.
Phương án tổ chức kỳ thi vẫn giữ ổn định như năm 2022.